Thưa quý vị, phát biểu chỉ đạo tại hội nghị giao ban tháng 4 và triển khai chương trình công tác trọng tâm tháng 5.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an yêu cầu công an các đơn vị địa phương.
Tập trung triển khai phương án bảo đảm an ninh trật tự các hoạt động kỷ niệm 49 năm ngày giải phóng miền Nam.
Thống nhất đất nước 30 tháng 4, Ngày Quốc tế Lao động mùng 1 tháng 5 và các hoạt động kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ mùng 7 tháng 5.
Các lực lượng trực tiếp làm nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự, tham gia diễu binh diễu hành, nêu cao tinh thần trách nhiệm.
Khắc phục mọi khó khăn, tuyệt đối không để xảy ra bất kỳ sai sót dù là nhỏ nhất.
Sự hội nghị có các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, lãnh đạo các đơn vị thuộc Bộ Công an.
Dưới sự điều hành của Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ, các đại biểu dự hội nghị đã tập trung thảo luận.
Làm rõ những vấn đề nổi lên cần tập trung trong thời gian tới.
Trong tháng 4 năm 2024, các chương trình kế hoạch, đề án, dự án lớn được lực lượng công an nhân dân triển khai quyết liệt.
Nhiều mặt công tác đảm bảo an ninh quốc gia được thúc đẩy, an ninh tại các địa bàn trọng điểm phức tạp được tăng cường.
Công tác đấu tranh phòng chống tội phạm đạt nhiều kết quả tích cực, nhiều chuyên án lớn.
Nhiều vụ việc phức tạp được điều tra khám phá nhanh chóng, tạo được dư luận tốt trong nhân dân.
Nhiều đường dây tội phạm có tổ chức xuyên quốc gia được triệt phá. Đã điều tra khám phá 3.692 vụ phạm tội về trật tự xã hội.
Bắt xử lý 7.591 đối tượng, triệt phá 22 băng nhóm tội phạm, đã phát hiện 62 vụ, 148 đối tượng phạm tội về tham nhũng và chức vụ.
Kết quả thực hiện đề án 06 của chính phủ, chuyển đổi số và cung cấp dịch vụ công trực tuyến được thúc đẩy.
Công tác phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ và công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Công tác thi hành án hình sự hỗ trợ tư pháp tiếp tục được tăng cường.
Nhiều ý kiến mô hình sáng tạo được triển khai thực hiện mang lại hiệu quả công tác cao.
Nhiều tấm gương cán bộ, chiến sĩ công an nhân dân dũng cảm, không quản ngại hiểm nguy, tích cực đấu tranh phòng chống tội phạm.
Được các cấp khen thưởng, nhân dân khen ngợi, góp phần xây dựng hình ảnh đẹp người chiến sĩ công an nhân dân.
Ghi nhận, biểu dương và đánh giá cao những thành tích, chiến công mà lực lượng công an nhân dân đã đạt được trong thời gian qua.
Về nhiệm vụ trong tháng 5 và thời gian tới, Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu công an các đơn vị địa phương đấu tranh ngăn chặn.
Vô hiệu hóa âm mưu, hoạt động của các thế lực thù địch, phản động, tăng cường công tác quản lý xuất nhập cảnh.
Đẩy nhanh tiến độ giải quyết các vụ án trọng điểm thuộc diện Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Theo dõi chỉ đạo, vụ án dư luận xã hội quan tâm, nâng cao tỷ lệ giải quyết tin báo tố giác tội phạm.
Thực hiện quyết liệt các giải pháp kéo giảm 5% tội phạm về trật tự xã hội, tập trung đấu tranh triệt phá các băng nhóm tội phạm.
Lợi dụng các địa bàn du lịch, lễ hội, các tuyến giao thông trọng điểm để hoạt động phạm tội.
Xử lý nghiêm tội phạm đường phố, chủ động nhận diện, phòng ngừa, đấu tranh ngăn chặn tội phạm.
Kết hợp chặt chẽ giữa phòng ngừa nghiệp vụ và phòng ngừa xã hội.
Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu công an các đơn vị địa phương thực hiện nghiêm túc, quyết liệt điện số 17 của Bộ.
Về triển khai thực hiện công điện số 36 CDTTG của Thủ tướng Chính phủ về bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Phục vụ nhu cầu đi lại của nhân dân dịp lễ 30 tháng 4, mùng 1 tháng 5 và cao điểm du lịch hè hai nghìn hai mươi bốn.
Tập trung đảm bảo tiến độ, chất lượng thực hiện các nhiệm vụ chuyển đổi số năm 2024.
Làm tốt công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng, chủ động triển khai các nhiệm vụ đảm bảo tiến độ xây dựng các văn bản.
Theo chương trình công tác pháp chế và cải cách hành chính tư pháp năm hai nghìn hai mươi.
Chương trình xây dựng văn bản quy phạm pháp luật năm 2024 của Bộ Công an.
Nhất là năm luật do Bộ Công an chủ trì soạn thảo, trình Quốc hội khóa 15 tại kỳ họp thứ 7.
Công tác đàm phán, ký kết điều ước quốc tế của Bộ Công an đóng vai trò quan trọng.
Góp phần vào thành công của công tác đối ngoại của Đảng và Nhà nước.
Đây là nhận định đáng chú ý trong dự thảo báo cáo tổng kết 10 năm thực hiện công ước chống tội phạm.
Có tổ chức xuyên quốc gia, Công ước TOC và Nghị định thư về phòng ngừa, trừng trị, trấn áp tội buôn bán người.
Đặc biệt là phụ nữ, trẻ em, Nghị định thư TIP, tăng cường công tác điều ước quốc tế.
Thỏa thuận quốc tế trong Công an Nhân dân từ nay đến năm hai nghìn ba mươi.
Được trình bày tại hội nghị trực tuyến do Bộ Công an tổ chức vào sáng nay.
Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị. Trong 10 năm qua, dưới sự lãnh đạo của Đảng, Nhà nước, Bộ Công an đã phối hợp với các ban bộ ngành địa phương.
Tổ chức thực hiện có hiệu quả các nội dung theo Công ước TOC và Nghị định thư TIP.
Đã tổ chức ký kết và triển khai thực hiện nhiều điều ước quốc tế với các hiệp định về tương trợ tư pháp về hình sự.
Dẫn độ, chuyển giao người bị kết án phạt tù.
Hợp tác phòng chống tội phạm, hợp tác liên quan đến xuất nhập cảnh.
Đã nghiên cứu, đàm phán gia nhập và tổ chức thực hiện các điều ước quốc tế đa phương.
Như Công ước chống tội phạm có tổ chức xuyên quốc gia, Công ước chống tra tấn, Công ước chống bắt con tin.
Công ước về trừng trị việc khủng bố bằng bom, Công ước ASEAN về chống mua bán người.
Đặc biệt là phụ nữ và trẻ em, Công ước của Liên Hợp Quốc về chống tội phạm mạng.
Tại hội nghị, các đại biểu đã tham luận, tập trung đánh giá kỹ lưỡng, góp ý vào dự thảo báo cáo tổng kết.
Làm rõ những vấn đề liên quan đến sự phối hợp giữa các đơn vị, qua đó nêu lên những khó khăn, vướng mắc.
Bất cập trong quá trình triển khai thực hiện công ước và nghị định thư, công tác điều ước quốc tế.
Thỏa thuận quốc tế và hợp tác quốc tế về pháp luật trong Công an Nhân dân và đề xuất các giải pháp khắc phục.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng ghi nhận những ý kiến đóng góp tâm huyết.
Trí tuệ của các đại biểu vào dự thảo báo cáo tổng kết.
Về các nhiệm vụ trọng tâm trong thời gian tới, đồng chí Thứ trưởng đề nghị công an các đơn vị địa phương tăng cường kỷ luật.
Kỷ cương, nâng cao hiệu lực, hiệu quả thực hiện công ước và nghị định thư, công tác điều ước quốc tế, thỏa thuận quốc tế.
Có kế hoạch cụ thể về nhu cầu ký kết, chủ động trong công tác đề xuất, đàm phán, ký kết điều ước quốc tế.
Thỏa thuận quốc tế trong lĩnh vực được giao, đẩy mạnh lĩnh vực hợp tác quốc tế toàn diện, sâu rộng.
Nghiên cứu, tham khảo có chọn lọc kinh nghiệm xây dựng pháp luật trong đấu tranh phòng chống tội phạm của các nước.
Để vận dụng vào thực tiễn xây dựng pháp luật về an ninh trật tự của Bộ Công an.
Nhân dịp này, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đã trao bằng khen của Bộ trưởng Bộ Công an cho các cá nhân, tập thể có thành tích xuất sắc.
Trong công tác điều ước quốc tế, chuyển giao người đang chấp hành án phạt tù.
Chiều nay, đoàn công tác của Bộ Công an do Trung tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Cùng lãnh đạo một số cục nghiệp vụ Bộ Công an đã có buổi làm việc tại Công an tỉnh Kon Tum.
Kết luận buổi làm việc, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến đã đưa ra hướng để giải quyết các vấn đề mà Công an tỉnh.
Và địa phương còn vướng mắc trong thời gian qua trên một số mặt công tác.
Yêu cầu Công an tỉnh Kon Tum chủ động tham mưu cho Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân tỉnh thực hiện có hiệu quả.
Nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch vững mạnh.
Chính quy, tinh nhuệ hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Nghị quyết số 12 của Đảng ủy Công an Trung ương về tiếp tục đẩy mạnh xây dựng công an xã thị trấn.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới, đồng thời tập trung nắm tình hình.
Chủ động đưa ra các giải pháp bảo đảm an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội.
Nâng cao hiệu quả công tác nghiệp vụ cơ bản, phòng ngừa xã hội, phòng ngừa nghiệp vụ nhằm giảm tỷ lệ tội phạm.
Bên cạnh đó phải tăng cường tuyên truyền, quan tâm, làm tốt công tác quản lý hành chính về trật tự xã hội.
Đặc biệt trong triển khai thực hiện đề án 06, công tác phòng cháy chữa cháy và đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Làm tốt công tác xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, xây dựng công an xã, phường, thị trấn điển hình kiểu mẫu về an ninh trật tự.
Thứ trưởng Lê Văn Tuyến cũng yêu cầu Công an tỉnh Kon Tum cần tập trung đẩy nhanh tiến độ giải ngân các nguồn vốn được giao.
Bảo đảm tiến độ, yêu cầu và đúng quy định của pháp luật, giao Công an tỉnh tiếp tục tham mưu Tỉnh ủy.
Ubnd tỉnh hỗ trợ tối đa kinh phí thực hiện mua sắm trang thiết bị phục vụ công tác đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Sáng nay, Cục Quản lý Xây dựng và Doanh trại tổ chức hội nghị tập huấn công tác quản lý xây dựng và doanh trại trong Công an Nhân dân năm 2024.
Hội nghị được tổ chức để kịp thời cập nhật, bổ sung kiến thức pháp luật, kỹ năng.
Nghiệp vụ, năng lực công tác cho lãnh đạo chỉ huy, cán bộ chiến sĩ làm công tác quản lý đầu tư xây dựng và doanh trại.
Đáp ứng yêu cầu công tác triển khai các dự án đầu tư xây dựng trong lực lượng công an nhân dân.
Tuân thủ quy định của pháp luật, đúng chủ trương đã duyệt, đảm bảo kế hoạch đề ra, đúng tiến độ, đảm bảo chất lượng.
Sớm đưa công trình vào khai thác sử dụng, nâng cao hiệu quả công tác đầu tư cơ sở vật chất, phục vụ yêu cầu công tác công an trong tình hình mới.
Nội dung tập huấn tập trung đánh giá, phân tích đi sâu vào một số luật liên quan trực tiếp đến công tác đầu tư xây dựng và doanh trại.
Đã được Quốc hội thông qua như Luật đấu thầu năm 2023, Luật nhà ở năm 2023, Luật đất đai năm 2024, hướng dẫn thực hiện thông tư số 07 của Bộ Công an.
Quy định phân cấp, ủy quyền, thẩm quyền, trình tự thực hiện một số nội dung về dự án đầu tư xây dựng công trình an ninh.
Triển khai thực hiện quy hoạch sử dụng đất an ninh giai đoạn 2021-2030, tầm nhìn đến năm 2050.
Và giải quyết các vấn đề khó khăn vướng mắc trong công tác quản lý xây dựng và doanh trại trong Công an Nhân dân.
Sáng nay, các khối diễu hành của lực lượng công an nhân dân đã bắt đầu cơ động di chuyển hướng về thành phố Điện Biên Phủ.
Để bước vào quá trình tập luyện cuối cùng, chuẩn bị cho các hoạt động kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Lê Tuấn Vinh, học viên khóa D13, trường Đại học Kỹ thuật Hậu cần Công an Nhân dân.
Vinh dự là một trong các thành viên tham gia đội diễu binh diễu hành chào mừng kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Với chàng trai trẻ này, ngày hôm nay là một ngày thật đặc biệt với rất nhiều cảm xúc.

vinh dự là một trong các thành viên tham gia đội diễu bình diễu hành chào mừng kỷ niệm bảy mươi năm chiến thắng điện biên phủ
Chung một tâm trạng háo hức, hồi hộp, đúng 5 giờ sáng nay, gần 1.000 cán bộ chiến sĩ Công an Nhân dân tham dự lễ kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ đã lần lượt.
Hành quân hướng về Điện Biên, ai cũng mong muốn sẽ thực hiện được tốt nhất những gì đã học và rèn luyện trong suốt hơn 3 tháng qua.
Cũng cảm thấy rất là tự hào khi được đứng trong hàng ngũ của một trong những các khối tham gia hội diễu binh, và sắp tới khi lên đến mảnh đất Điện Biên thì chúng tôi sẽ cùng nhau cố gắng hơn nữa.
Em và cũng như là khối cảnh sát giao thông cũng như là tất cả các khối tham gia đợt diễu binh diễu hành kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ sẽ cố gắng hoàn thành thật tốt.
Sau khi lên Điện Biên thì bọn em sẽ nhanh chóng quay lại tập luyện.
Với một tâm thế là khẩn trương và tích cực nhất để có thể sớm đạt được những yêu cầu cơ bản, những yêu cầu nâng cao để hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao, để thể hiện được những hình ảnh tốt nhất của về lực lượng Công an Nhân dân.
Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động, đơn vị được giao nhiệm vụ tổ chức công tác huấn luyện cho biết, sau khi cơ động lực lượng, ổn định chỗ ở tại Điện Biên.
Các hội diễu binh công an nhân dân sẽ tiếp tục hợp luyện, đảm bảo tất cả các khối phải đúng, đều, mạnh, đẹp và thống nhất.
Ngay sáng ngày 27 sẽ tiếp tục tổ chức tập luyện bình thường, đảm bảo thực hiện nghiêm túc kế hoạch của Bộ Công an đã ban hành.
Có những cháu tham gia khối mặc dù sau bao nhiêu ngày tháng tập luyện, gót chân đã toét, chảy máu, thậm chí là phải điều trị vết thương.
Tuy nhiên với tinh thần khí thế, các cháu quyết tâm là xin là bằng mọi cách phải cho cháu tham gia.
Và với cái tinh thần thái độ là luôn luôn sẵn sàng thì chúng tôi tin tưởng rằng các khối cán bộ chiến sĩ các khối của lực lượng công an nhân dân.
Sẽ không phụ lòng tin yêu của lãnh đạo Bộ Công an đã giao phó, quyết tâm hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Theo nhiệm vụ được giao.
Lực lượng Công an Nhân dân có 11 khối tham gia diễu binh diễu hành, trong đó có 2 khối đi, 2 khối đứng, được góp mặt trong lễ kỷ niệm trọng đại của dân tộc.
Đây chắc chắn sẽ là một kỷ niệm đẹp không thể nào quên đối với hơn 1.300 cán bộ chiến sĩ và kem học viên Công an Nhân dân.
Hành trang mang trên vai những người chiến sĩ trẻ này không chỉ có trách nhiệm mà cả lòng tự hào, tự tôn dân tộc.
Thưa quý vị, trở về sau chiến thắng Điện Biên Phủ.
Những chứng nhân năm xưa này cũng đều đã ở tuổi xưa nay hiếm.
Trong câu chuyện họ kể cho con cháu vẫn luôn có những ký ức về một thời anh dũng tham gia chiến dịch Trần Đình.
Sau này được biết đến là chiến dịch Điện Biên Phủ.
Với tinh thần tất cả cho tiền tuyến, tất cả để chiến thắng.
Đại đoàn bộ binh, một đại đoàn công pháo cùng hàng trăm nghìn dân công, thanh niên xung phong.
Đã ngày đêm bạt rừng, xẻ núi, mở đường kéo pháo, xây dựng trận địa và chiến đấu ngoan cường để viết nên bản anh hùng ca bất diệt.
Họ là những mảnh ghép sống động của Điện Biên Phủ năm xưa.

Khi mà giặc nó bắn ra thì chết mất hai, còn một mình thôi.
Thì chúng tôi nghĩ đến các đồng chí, chúng tôi không bao giờ quên được.
Anh em là đoàn kết với nhau, thương yêu đùm bọc với nhau.
Trong khi chiến đấu cũng như là sau khi bị thương xong rồi lại quay về đơn vị.
Một thời đạn bom sinh tử, sống chết có nhau.
Họ là những chiến sĩ Điện Biên, những dân công hỏa tuyến, những thanh niên xung phong.
Trực tiếp tham gia chiến dịch.
Đây là một cái dịp hết sức ý nghĩa để chúng ta bày tỏ lòng biết ơn sâu sắc.
Tri ân những công lao to lớn, đóng góp hy sinh của các thế hệ cha anh đi trước.
Trong chiến dịch Điện Biên Phủ, Đại tá Nguyễn Thụ là trung đội trưởng bộ binh Trung đoàn Thủ đô.
Trực tiếp tham gia trận đánh giằng co trên đồi A1 suốt một ngày hai đêm.
Những câu chuyện của người lính già về những trận đánh ác liệt.
Về đồng chí đồng đội, về tinh thần quyết chiến.
Quyết thắng là chất liệu quý giá cho những cuốn sách viết về chiến thắng lịch sử của dân tộc ta 70 năm trước.
Chúng tôi là những người trực tiếp tham gia chiến đấu.
Bây giờ được ghi lại để cho đời con cháu mai sau là cái vật có thể lưu trữ lại.
Không ai có thể thay đổi lịch sử được.
Chỉ có nhắn nhủ tới thế hệ trẻ và anh em chiến sĩ trẻ của chúng ta.
Là nên nghiên cứu và học tập lịch sử.
Để phát huy cái truyền thống của cha ông tổ tiên chúng ta ngày xưa này.
Ngay để giữ nước, xây dựng đất nước và giữ nước.
Lúc giờ bộ đội ấy, là toàn đấy là những cái người chỉ 10 trên dưới 20 thôi. Đấy.
Nhiều người không biết chữ.
Cho nó có cái bài thơ là bọn chúng tôi những người tứ xứ.
Gặp nhau từ ngày chưa biết chữ.
Quen nhau từ thuở một hai.
Súng bắn chưa quen quân sự 10 bài.
Lòng vẫn bền gan kháng chiến.
Cái lớp của các ông như thế.
Thế thì cho nên là bây giờ các cháu ấy được.
Học hành tử tế.
Thê á, là sau để kế tiếp cái sự nghiệp của ông cha.
Để mà xây dựng đất nước này. Đấy, thì.
Chỉ mong ấy là cái thế hệ sau ấy.
Đừng quên lịch sử.
Phải biết bao nhiêu người hy sinh như thế.
Cho nên bây giờ mới giành được độc lập tự do.
Ký ức về Điện Biên của những người được sống.
Được chiến đấu trong giai đoạn cách mạng lịch sử đó.
Sẽ vẫn còn được lưu giữ trong nhiều trang sách.
Trong những bài thơ, bản nhạc.
Và những tư liệu.
Ảnh quý giá trên hành trình lên Tây Bắc.
Năm sau ngày giải phóng.
Những người lính Điện Biên hôm nay.
Luôn sáng ngời đức tính giản dị.
Gan dạ và lạc quan.
Dẫu ở bất kỳ hoàn cảnh nào.
Lực lượng chức năng đã tìm thấy hai thi thể.
Trong vụ lật thuyền trên sông Tranh.
Đoạn qua phường Hà An.
Thị xã Quảng Yên, tỉnh Quảng Ninh.
Khiến 4 người mất tích.
Thủ tướng Chính phủ.
Có công điện chỉ đạo tập trung khắc phục sự cố.
Thủ tướng Chính phủ gửi lời thăm hỏi.
Chia buồn sâu sắc nhất đến thân nhân.
Các gia đình người bị nạn.
Yêu cầu Chủ tịch UBND tỉnh Quảng Ninh.
Và các cơ quan có liên quan.
Tiếp tục huy động lực lượng phương tiện cần thiết.
Để tập trung tìm kiếm những người còn mất tích.
Với tinh thần khẩn trương nhất, kịp thời nhất.
Chỉ đạo cơ quan chức năng khẩn trương xác minh.
Điều tra cụ thể nguyên nhân sự cố.
Làm rõ trách nhiệm để kịp thời rút kinh nghiệm.
Và xử lý nghiêm các sai phạm nếu có.
Thủ tướng chỉ đạo các bộ giao thông vận tải.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch.
Bộ Công an theo chức năng quản lý nhà nước được giao.
Chủ động chỉ đạo các địa phương.
Trong cả nước và cơ quan chức năng.
Tăng cường hướng dẫn, tuyên truyền, kiểm tra.
Đôn đốc các chủ phương tiện tàu thuyền.
Bao gồm cả tàu thuyền du lịch.
Đánh cá và vận tải.
Triển khai công tác đảm bảo an toàn cho người.
Phương tiện hoạt động trên sông, trên biển.
Hôm nay, Trung tướng Nguyễn Văn Long.
Thứ trưởng Bộ Công an đã có thư khen.
Gửi Giám đốc Công an tỉnh Thanh Hóa.
Đồng chí trưởng công an thành phố Thanh Hóa.
Đồng chí đội trưởng đội cảnh sát điều tra tội phạm về.
Kinh tế chức vụ và môi trường công an thành phố Thanh Hóa.
Về thành tích triệt phá đường dây sản xuất.
Buôn bán hàng giả.
Là sản phẩm thực phẩm bảo vệ sức khỏe.
Với quy mô lớn.
Thời gian qua.
Công an tỉnh Thanh Hóa đã triệt phá đường dây sản xuất.
Buôn bán hàng giả.
Với phương thức thủ đoạn tinh vi.
Lợi dụng thương mại điện tử, mạng xã hội.
Để quảng cáo, buôn bán hàng giả.
Là sản phẩm thực phẩm bảo vệ sức khỏe.
Có tác dụng phòng ngừa đột quỵ, bổ não.
Của công ty Cang Đông Hàn Quốc.
Với quy mô lớn, bắt giữ khởi tố 9 đối tượng.
Thu giữ 1.000 kg viên nén.
Nhiều máy móc công cụ và 4.000 hộp sản phẩm.
Với giá trị thị trường gần 10 tỷ đồng.
Trong thư, Thứ trưởng Nguyễn Văn Long nêu rõ.
Đây là chiến công xuất sắc.
Thể hiện quyết tâm, tinh thần trách nhiệm cao.
Sự sắc bén về nghiệp vụ của công an tỉnh Thanh Hóa.
Nhất là công an thành phố Thanh Hóa.
vào đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế.
Chức vụ và môi trường.
thuộc công an thành phố Thanh Hóa.
Trong triển khai chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an về phòng ngừa.
Đấu tranh chống buôn lậu.
Gian lận thương mại, hàng giả.
Kết quả điều tra, khám phá vụ án.
Đã góp phần bảo đảm quyền lợi.
Sức khỏe cho người tiêu dùng.
Tạo môi trường kinh doanh lành mạnh.
Phục vụ phát triển kinh tế xã hội.
Và thực hiện cam kết bảo vệ quyền sở hữu trí tuệ.
Bảo vệ thương hiệu theo các quy chế.
hiệp định thương mại quốc tế mà Việt Nam tham gia.
Đồng thời răn đe, phòng ngừa tội phạm có tổ chức.
Xâm phạm trật tự quản lý kinh tế.
Xâm hại lợi ích sức khỏe.
Thậm chí là tính mạng của người tiêu dùng.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương.
Và lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Nguyễn Văn Long.
Ghi nhận, biểu dương thành tích của các đồng chí.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Long cũng đề nghị.
Công an tỉnh Thanh Hóa tiếp tục phối hợp.
Với công an các đơn vị địa phương liên quan.
Khẩn trương điều tra, mở rộng vụ án.
Củng cố tài liệu chứng cứ, đề nghị.
Truy tố các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, đoàn công tác của Bộ Công an.
Đoàn công tác số 8 vừa cập cảng Cam Ranh.
Tỉnh Khánh Hòa hoàn thành tốt đẹp hành trình.
Ngày 6 đêm thăm tặng quà quân dân.
Huyện đảo Trường Sa và nhà sàn DK1 DK2.
Với gần 200 đại biểu đến từ các cục nghiệp vụ.
Công an các đơn vị địa phương.
Chuyến công tác ở quần đảo Trường Sa.
Là hải trình đặc biệt.
Nặng nghĩa tình và giàu cảm xúc.
Chào cờ trên đảo Trường Sa.
Dâng hương tưởng nhớ các vua hùng.
Trong ngày giỗ tổ.
Tưởng niệm các liệt sĩ đã hy sinh vì nhiệm vụ.
Bảo vệ chủ quyền biển đảo. Giám đốc Học viện Chính
Được tham gia vào các hoạt động ý nghĩa đó.
Các đại biểu đoàn công tác số 8.
Đã sống trong niềm xúc động.
Tự hào khi lần đầu tiên.
Đặt chân lên quần đảo Trường Sa.
Vùng đất thiêng liêng của Tổ quốc.
Nhiều bạn trẻ.
Nhiều chiến sĩ trẻ.
Đã ra đảo từ rất sớm.
Và họ phải hy sinh rất là nhiều.
Để vì chủ quyền thiêng liêng của Tổ quốc.
Bản thân tôi muốn có một cái.
đã ra đảo từ rất sớm
Cùng với toàn lực lượng.
để vì chủ quyền thiên liêng của tổ quốc
nhiều bạn trẻ nhiều chiến sĩ trẻ
Qua hành trình hơn.

Nhà giàn DK1, 2, đoàn công tác.
Đã nghe báo cáo.

Bảo vệ chủ quyền biển đảo của các.
nhiều bạn trẻ nhiều chiến sĩ trẻ
đã ra đảo từ rất sớm
với cán bộ chiến sĩ và người dân.
Chiếc xe ô tô, hàng nghìn nhu yếu phẩm, trang thiết bị phục vụ đời sống quân dân trên đảo và nhà giàn.
Với tổng trị giá hơn 4,5 tỷ đồng là những món quà thiết thực chia sẻ khó khăn.
Động viên cán bộ chiến sĩ, quân và dân trên các điểm đảo.
Được đón các đồng chí lãnh đạo của các cơ quan, đơn vị thuộc đoàn công tác của Bộ Công an đến thăm.
Đây là một nguồn cổ vũ, động viên to lớn đối với lại cán bộ, chiến sĩ và nhân dân các lực lượng trên đảo.
Tiếp thêm sức mạnh cũng như niềm tin, ý chí cho cán bộ chiến sĩ trên đảo.
Tiếp tục thực hiện thắng lợi các nhiệm vụ bảo vệ vững chắc chủ quyền biển đảo của Tổ quốc.
Diễn ra trong những ngày tháng 4 lịch sử, chuyến đi thăm, tặng quà quân dân huyện đảo Trường Sa.
Và nhà giàn DK1, 2 của đoàn công tác Bộ Công an có ý nghĩa rất đặc biệt.
Những cái bắt tay rất chặt, những nụ cười rạng rỡ.
Tiếng hát, tiếng đàn vang lên trên khắp hải trình.
Niềm vui, niềm tự hào hiện diện trên gương mặt mỗi cán bộ chiến sĩ công an.
Sau chuyến công tác này thì cá nhân tôi là công dân Việt Nam.
Nói chung cũng như các thành viên trong đoàn công tác.
Sẽ có cái sự lan tỏa trong cộng đồng.
Chia sẻ những khó khăn.
Đóng góp những phần sức nhỏ bé của mình đối với quân và dân trên đảo.
Các chiến sĩ quân và dân trên đảo hãy tin tưởng.
Và hậu phương vững chắc, những người dân trong đất liền luôn hướng về các anh.
Đối với một cán bộ chiến sĩ là công an dân.
Thì ước mơ được đến với Trường Sa là một ước mơ cháy bỏng.
Cho nên là tôi cảm thấy là mỗi thành viên trong đoàn công tác.
Và bản thân tôi khi được đồng chí Bộ trưởng, Thứ trưởng cho phép tham gia đoàn công tác.
Đi công tác chuyến này ở Trường Sa.
Đấy là một vinh dự và rất là tự hào.
Và tôi cảm thấy là mỗi thành viên trong đoàn.
Đều có thêm những động lực sống rất là tươi mới, tích cực.
Trong ý thức trách nhiệm của mình với Tổ quốc, với đất nước.
Và bên cạnh đó, như các đồng chí biết.
Là chúng ta ra thăm cán bộ chiến sĩ nhân dân chỗ Trường Sa.
Nó cũng có phần tô thắm cái mối quan hệ máu thịt giữa công an nhân dân và nhân dân.
Với tinh thần cả nước vì Trường Sa.
Trường Sa vì Tổ quốc.
Chuyến đi là bài học thực tế quý giá.
Giúp mỗi cán bộ chiến sĩ Công an Nhân dân nhận thức sâu sắc hơn.
Về trách nhiệm của mỗi cá nhân đối với chủ quyền biển đảo.
Chia sẻ khó khăn với những người lính hải quân đang ngày đêm canh giữ biển trời.
Thể hiện tình cảm gắn bó sâu sắc giữa hai lực lượng.
Công an Nhân dân và Quân đội Nhân dân.